Thưa quý vị, có thể khẳng định rằng ma túy đã để lại những hậu quả khôn lường.
Và mới đây, sau khi sử dụng trái phép chất ma túy, một đối tượng đã có hành vi đe dọa giết người.
Đối tượng ngay lập tức đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng là Nguyễn Thanh Phi, trú tại thôn Nhơn Hội, xã An Hòa Hải.
Trước đó, các đối tượng Phi cùng Huỳnh Hữu Vinh và Trần Trương Tâm thường trú tại xã An Hòa Hải, huyện Tuy An.
Rủ nhau góp tiền đi mua ma túy về nhà Phi sử dụng.
Sau khi ngáo đá, Phi đã đuổi đánh và đổ can xăng đe dọa đốt, giết em gái ruột.
Do được mọi người kịp thời phát hiện, can ngăn nên rất may hậu quả chưa xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy An đã bắt tạm giam Huỳnh Hữu Vinh và Trần Trương Tâm.
Để điều tra về tội danh tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông.
Năm đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Tĩnh.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Thông qua các nhóm trên mạng xã hội, Nguyễn Phúc Vinh đã nhiều lần thu thập, lưu trữ về máy tính cá nhân của mình.
Hơn 45.000 dữ liệu thông tin cá nhân khách hàng của các công ty tài chính.
Sau đó Vinh cung cấp các dữ liệu data trên cho Nhữ Thị Nguyên cùng tìm người mua để bán thu lợi nhuận.
Kết quả điều tra bước đầu xác định Nguyễn Phúc Vinh và Nhữ Thị Nguyên đã bán gần 630.000 dữ liệu thông tin cá nhân khách hàng.
Cho nhiều người khác nhau, thu lợi số tiền bất chính là trên 340 triệu đồng.
Tiếp tục điều tra mở rộng về hành vi mua bán dữ liệu cá nhân.
Ban chuyên án phát hiện nhóm tội phạm do các đối tượng người Việt Nam cầm đầu mua dữ liệu cá nhân.
Từ Nguyễn Phúc Vinh và Nhữ Thị Nguyên để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với nhiều phương thức thủ đoạn, từ tháng 10 đến tháng 3 năm 2023, nhóm đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt của nhiều bị hại trên khắp cả nước với số tiền là hơn 10 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh thông báo đề nghị ai là bị hại của vụ án.
Thì liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Địa chỉ số 268 đường Nguyễn Huy Tự, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Số điện thoại 069 262 8312 để được giải quyết.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông liên hoàn khiến 5 người tử vong, 10 người bị thương.
Xảy ra trên quốc lộ 1A, đoạn qua xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Vào ngày hôm nay, cơ quan công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã khởi tố vụ án.
Tạm giữ hình sự đối với tài xế Quách Đình Trọng, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó, khoảng 2 giờ ngày 31 tháng 10, xe khách hợp đồng 16 chỗ do tài xế Trọng điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 1A đã bất ngờ va chạm với xe ô tô đầu kéo, kéo theo rơ móc.
Do một tài xế trú tại Bắc Giang điều khiển, đỗ cùng chiều ở phía trước.
Sau đó xe khách tiếp tục va chạm với xe ô tô đầu kéo khác chạy theo chiều ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn khiến 5 người tử vong và 10 người khác bị thương.
Kết quả test nhanh từ Cục Cảnh sát Giao thông, cả ba tài xế đều không có nồng độ cồn, không sử dụng chất ma túy.
Với hơn 7.300 nhân khẩu đang sinh sống ở vùng có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Tỉnh Quảng Ngãi đang trong quá trình phê duyệt, khảo sát, lập các dự án bố trí sắp xếp dân cư vùng ảnh hưởng.
bởi thiên tai giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Riêng số hộ dân bị ảnh hưởng của sạt lở núi, nứt núi đã lên tới 1.640 hộ với 6.587 nhân khẩu.
Quảng Ngãi đã đặt ra mục tiêu là đến năm 2025 sẽ đầu tư tổng cộng 35 khu tái định cư ở miền núi.
Để tái định cư cho khoảng 1.000 hộ dân, thực hiện di rời ở sen ghép cho gần 300 hộ.
Và bố trí ổn định tại chỗ cho 559 hộ dân vùng có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Đồng thời phấn đấu đến năm 2030 có 100% số hộ dân đồng bào dân tộc thiểu số đang cư trú ở các khu vực xa xôi hẻo lánh.
Nơi có nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở được di rời đến nơi ở mới an toàn.
Thưa quý vị, vật liệu nổ công nghiệp là vật tư không thể thiếu trong khai thác khoáng sản, vật liệu xây dựng và thi công công trình.
Với số lượng lớn doanh nghiệp hoạt động trong các lĩnh vực này thì thời.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Bình đã phối hợp đẩy mạnh tuyên truyền.
Tập huấn thực hiện nhiều giải pháp nhằm đảm bảo an toàn cháy nổ đến các cơ sở kinh doanh có sử dụng các kho vật liệu nổ công nghiệp.
Bên cạnh đó thì cũng thường xuyên tăng cường kiểm tra nhằm hạn chế thấp nhất các vi phạm, không để các nguy cơ về cháy nổ có thể xảy ra.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Toàn tỉnh Quảng Bình hiện nay có 28 kho chứa vật liệu nổ của các doanh nghiệp thuộc diện quản lý về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hầu hết các kho đều thực hiện nghiêm túc việc thẩm duyệt thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, vì đang vào mùa mưa bão, nguy cơ về chập điện cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nên việc kiểm tra hướng dẫn luôn được lực lượng phòng cháy chữa cháy tăng cường.

Quá trình hoạt động thì đối với các cơ sở này.
Thì luôn tiềm ẩn nguy cơ là dẫn đến xảy ra cái cháy nổ rất là cao.
Và có thể thì thiệt hại là nghiêm trọng về người cũng như là tài sản.
Thì phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai và thực hiện.
Và duy trì tốt công tác kiểm tra định kỳ, đột xuất, hướng dẫn khắc phục các tồn tại.
Và kiên quyết xử lý nghiêm các cái trường hợp không chấp hành, cố tình vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Kho vật liệu nổ công nghiệp thuộc mỏ đá Lèn Cao Giảo Chù.
Thuộc địa phận xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Với trữ lượng khoảng 3 tấn vật liệu nổ tại kho.
Chỉ cần sơ sẩy, sự cố có thể xảy ra.
Đòi hỏi các điều kiện kỹ thuật và công tác phòng cháy chữa cháy luôn cần được chú trọng, giám sát thường xuyên.
Công an thì họ về hàng năm họ đi thường xuyên.
Về tuyên truyền và nhắc nhở.
Nhắc nhở các kể cả không phải là đơn vị tôi nữa.
Tất cả các đơn vị họ đi họ phải nhắc nhở về cái đó là hàng đầu rồi.
Mọi cái là tư thế chuẩn bị.
Là phải đảm bảo có người bảo vệ và tất cả mọi cái.
Sẵn sàng không thể để xảy ra khi đà.
Mình chạy sau thì cái đó thì nó muộn rồi.
Thứ hai là về cách nổ mìn thì phải có người.
Họ phải có bằng cấp đi.
Nomin.
Rồi mà làm xong là an toàn là họ mới nổ.
Kho vật liệu nổ là trên địa bàn tỉnh thì.
Bố trí là chủ yếu các nơi rừng núi.
Và thường là.
Có các rừng tự nhiên hoặc rừng trồng.
rừng trông là các rừng tự nhiên hoặc rừng trông
Tuyên truyền hướng dẫn là cơ sở là phải chấp hành nghiêm chỉnh là cái nội quy phòng cháy của cơ sở và tuyệt đối là đảm bảo an toàn, không được có những cái sai sót. Với những kho chứa vật liệu nổ công nghiệp, dù chỉ là sai sót nhỏ.
Cũng sẽ gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Vì vậy, ngoài công tác tuyên truyền kiểm tra.
Cho các cơ sở ký cam kết.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Bình.
Cũng thường xuyên hướng dẫn.
Huấn luyện nghiệp vụ cho chủ cơ sở.
Người lao động về công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhằm kịp thời xử lý khi sự cố.
Mới có dấu hiệu phát sinh.
Nhằm hạn chế thấp nhất các thiệt hại.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Và phát triển kinh tế trên địa bàn tỉnh.
Sáng qua, Tòa nhân dân cấp cao.
Tại tp hcm đã tuyên án phúc thẩm.
Đối với các bị cáo trong vụ giàn cảnh.
Tai nạn giao thông cướp tiền ảo Bitcoin.
Trên cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Dây.
Theo đó, ba bị cáo Hồ Ngọc Tài, Trần Ngọc Hoàng.
Và Nguyễn Quốc Dũng bị tuyên y án sơ thẩm.
Riêng bị cáo Nguyễn Anh Tuấn được giảm.
Năm 6 tháng tù so với án sơ thẩm trước đó.
Về ý kiến tranh tụng cho rằng.
Bitcoin không phải là tài sản.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử phúc thẩm xét thấy.
Như cấp sơ thẩm đã nhận định.
Pháp luật Việt Nam không chấp nhận tiền ảo nói chung.
Hay bitcoin là tiền tệ.
Nhưng thực tế các bị cáo đã quy đổi số bitcoin cướp được.
Thành 18 tỷ đồng và chia nhau.
Đối với bị cáo Tuấn, xét thấy bị cáo phạm tội.
Với vai trò giúp sức cho Tài thụ động không đáng kể.
Việc cấp sơ thẩm xử phạt 12 năm tù.
Là có phần nghiêm khắc.
Nên hội đồng xét xử đã giảm một phần hình phạt.
Từ 12 năm còn 10 năm 6 tháng tù.
Trước đó tại phiên sơ thẩm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Ngọc Tài.
Và Trần Ngọc Hoàng cùng mức án trung thân.
Nguyễn Quốc Dũng mười 17 năm tù về tội cướp tài sản.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam hai đối tượng Nguyễn Tấn Linh, 29 tuổi.
Và Nguyễn Văn Dũng, 31 tuổi.
Cùng chú tại huyện Grongbong, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Phạm Lê Huy, 20 tuổi.
Do có mâu thuẫn từ trước.
Nhóm của Huy đã hẹn nhóm của Linh.
Đến thôn 1 xã Khuê Ngọc Điền, huyện Grongbong để nói chuyện.
Tại đây hai bên xảy ra xô xát.
Dùng dao dựa và gậy đánh nhau.
Linh đánh liên tiếp vào vùng đầu.
Vào người của Huy làm nạn nhân gục tại chỗ.
Gây án xong, các đối tượng vứt bỏ hung khí và rời khỏi hiện trường.
Rất may là Huy được những người xung quanh.
Đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Tuy nhiên tỷ lệ thương tật là 34%.
Mới đây, Công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với công an xã Sơn Thành Tây.
Bất ngờ ập vào kiểm tra hành chính nơi ở của Dương Tấn Huy.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Tại huyện Tây Hòa.
Bắt quả tăng bốn đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
Bảy túi ni lông chứa 9,255 gram ma túy dạng methamphetamine.
Cùng một số dụng cụ kèm theo.
Các đối tượng khai nhận số ma túy trên.
Do Dương Tấn Huy mua về để cả nhóm sử dụng.
Cả bốn đối tượng đều dương tính với ma túy.
Hiện Dương Tấn Huy đã bị tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tối qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an.
Quận 1 tp Hcm cho biết đã phối hợp.
Với các đơn vị liên quan làm việc với tài xế lái xe tang.
Chạy vòng quanh phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Và một số tuyến đường khác trên địa bàn tp Hcm.
trước đó vào tối ngày ba mươi một tháng mười
Một tài xế lái xe tang chở khoảng 8 người.
Của cơ sở mai táng đi chơi Halloween.
Những người này hóa trang thành nhiều hình dạng ma quỷ.
Nhảy múa đùa giỡn, chọc ghẹo những người đi đường.
Theo đoạn clip ghi lại thì xe tăng này không đóng cửa.
Chạy nhiều vòng quanh phố đi bộ.
Được biết là nam tài xế lái xe tang đi chơi Halloween.
Hiện đang làm việc cho một cơ sở mai táng.
Trên địa bàn quận 7.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Phạt 700.000 đồng đối với tài xế này.
Về hành vi không đóng cửa lên xuống xe.
Khi xe đang chạy.